Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đã nói rất nhiều các vấn đề, điểm đen.
Ùn tắc hay là tai nạn giao thông trên đường. Và nhiều người mặc nhiên hiểu điểm đen trong.
Giao thông đơn thuần chỉ là những cung đường tắc, những tuyến đường hay xảy ra tai nạn.
Tuy nhiên, ý thức tham gia giao thông kém của một bộ phận người dân cũng được cho là một điểm đen.
Cần thiết phải được xử lý để xóa bỏ.
Đi vào đường cấm, cố tình vượt đèn đỏ, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng.
Hay nghiêm trọng hơn là đi xe máy trên đường cao tốc, dừng đỗ ở làn khẩn cấp trên cao tốc để ăn uống.
Đây đều là những vi phạm dễ thấy đối với người tham gia giao thông đường bộ.
Tình trạng này đang diễn ra hàng ngày, gây ảnh hưởng xấu đến trật tự, an toàn giao thông.
Và là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây nên các vụ tai nạn giao thông hiện nay.
Đây là cái tình trạng mà tôi cho rằng cái ý thức về đảm bảo tuân thủ các luật về các quy định.
Về giao thông của người đi xe máy.
Đặc biệt là trong khu vực đô thị rất là kém.
Tích số liệu tai nạn giao thông hàng năm thì chúng ta biết là khoảng 80% các vụ tai nạn giao thông.
Là có nguyên nhân là do người điều khiển phương tiện không chấp hành các quy định pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông và để xảy ra những hậu quả là tai nạn giao thông.
Và trong đó có nhiều vụ đặc biệt nghiêm trọng.
Thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy, trong vòng 10 năm trở lại đây,
Trung bình mỗi năm, Việt Nam xảy ra gần 20.000 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 7.000 người, bị thương 16 người.
Nếu ý thức tham gia giao thông của mỗi người được nâng cao hơn một chút.
Thì chắc chắn con số này sẽ ngày càng được giảm trừ đáng kể. Cái công tác mà giáo dục ý thức con người bây giờ trong cái hoạt động giao thông nói riêng và các cái hoạt động xã hội nói chung thì chúng ta cần phải có một cái sự đẩy mạnh cao hơn nữa, mà giáo dục toàn diện hơn nữa, đặc biệt là chú trọng đến giáo dục các thế hệ trẻ.
Hiện nay, các cơ quan chức năng đang cố gắng nỗ lực cải thiện hệ thống hạ tầng giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho người dân đi lại, xóa bỏ những điểm đen về ùn tắc và tai nạn giao thông.
Thế nhưng điều quan trọng hơn cả để góp phần thành công cho mục tiêu đó.
Lại nằm ở chính ý thức của người tham gia giao thông. Tuân.